Ngày 12 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức tri ân các nhà tài trợ.
Đã có nhiều sự đóng góp vì sự phát triển và an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tới dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh và các doanh nghiệp, các cá nhân trong và ngoài tỉnh Long An tham dự.
Phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách, trong 4 năm qua, tỉnh Long An đã kêu gọi doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm chung tay góp sức hơn 600 tỷ đồng và xây dựng được 204 cầu, 27 cống giao thông.
Được xây bằng trái tim nhân ái của các mạnh thường quân và nhà hảo tâm để chăm lo hoạt động an sinh xã hội trên địa bàn Long An.
Đặc biệt, trong 9 tháng đầu năm 2020, tỉnh Long An triển khai thực hiện chương trình xây dựng.
Sửa chữa nhà tình nghĩa, xóa nhà tạm đối với hộ nghèo.
Đến nay đã hoàn thành 1.860 căn nhà với số tiền gần 78 tỷ đồng.
Phần lớn kinh phí do các doanh nghiệp và nhà hảo tâm đóng góp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã tặng bằng khen cho 64 tập thể và 3 cá nhân đã có nhiều đóng góp tích cực.
Vì sự phát triển an sinh xã hội tại Long An.